Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình tối nay Chủ nhật ngày 2 tháng 7 sẽ có những nội dung chính sau đây. Chủ tịch nước Trần Đại Quang kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Liên bang Nga và Cộng hòa Belarus. Bệnh viện Phổi Trung ương đón nhận huân chương lao động hạng nhất. Tạm dừng việc tổ chức lễ hội chọi trâu Đồ Sơn năm 2017. Trong phần tin quốc tế, Anh chuẩn bị cho khả năng chính phủ rút khỏi đàm phán Brexit. FIFA tuyên bố không có căn cứ tước bỏ quyền tổ chức World Cup tại Nga và Qatar. Thưa quý vị, từ ngày 26 tháng 6 đến ngày